Thưa quý vị, căn cứ quy định của hiến pháp và pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét nội dung về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Kỳ họp sẽ diễn ra trong buổi chiều ngày 2 tháng 5 năm 2024 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội. Tháng 5, tháng công nhân, là dịp cao điểm để triển khai các hoạt động chăm lo cho đoàn viên, công nhân, viên chức, người lao động. Trong tháng này, các cấp công đoàn và doanh nghiệp trên cả nước đã có rất nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực hướng về người lao động. Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công nhân lao động có hướng điều trị kịp thời để công nhân lao động có sức khỏe, tinh thần tốt.
Góp phần nâng cao năng suất lao động, chất lượng của sản phẩm.
Cũng như giúp người lao động tin yêu, gắn bó hơn với doanh nghiệp.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định cho biết, đơn vị này vừa phối hợp với ngư dân cứu thành công 10 thuyền viên.
Một tàu chở hàng bị chìm khi đi qua khu vực biển Nam Định.
Vào hồi 10 h 30 ngày hôm qua 30 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Nam Định nhận được báo cáo của đồn biên phòng Quất Lâm.
Về việc tàu Sunrise 268 trên đường di chuyển có 10 thuyền viên đang chở 3.200 tấn xi măng.
Hành trình từ Hải Dương đi Quy Nhơn, Bình Định.
Khi đến khu vực Ba Lạt, khoảng 7 hải lý hướng về phía đông nam thì bị chìm.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm.
Cử cán bộ phối hợp với các lực lượng chức năng ra cứu nạn.
Đồng thời điều động một tàu hải đội 2 cùng 5 cán bộ, chưng dụng hai tàu cá và 5 ngư dân.
Và 15 cán bộ bộ đội biên phòng Quất Lâm tham gia cứu nạn.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cán bộ đồn biên phòng Quất Lâm trên hai tàu cá của ngư dân.
Đã cứu được 10 thuyền viên bị nạn trên tàu cá.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm.
Liên hệ với chủ phương tiện để có phương án khắc phục và trục vớt.
Hoàn chỉnh thủ tục bàn giao người cho gia đình và doanh nghiệp tiếp nhận.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Nam Đàn.
Tỉnh Nghệ An cho biết, đến sáng nay, đám cháy rừng thuộc địa bàn xóm Tân Phong.
Xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương đã được dập tắt.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục tập trung tuần tra kiểm soát để xử lý nguồn cháy.
Không để đám cháy bùng phát trở lại.
Vào sáng ngày 30 tháng 4, một đám cháy bùng lên tại khu vực rừng thuộc địa bàn xóm Tân Phong.
Xã Thanh Khai, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Ngay sau đó các lực lượng chức năng đã cùng với người dân địa phương khẩn trương dập lửa.
Tuy nhiên do nắng nóng, gió Tây Nam thổi mạnh khiến đám cháy lan sang cánh rừng thuộc địa bàn xã Nam Thái.
Vào khu vực gần đền vua Mai Hắc Đế thuộc thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn.
Với số lượng khoảng 500 người tham gia, đến 22 h ngày 30 tháng 4, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Hiện diện tích rừng và thiệt hại đang được thống kê.
Thưa quý vị, trong thời gian nghỉ lễ, các lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai đã duy trì trực.
để thực hiện lạc

Bảo đảm hoạt động xuất nhập khẩu diễn ra thuận lợi.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Cục Hải quan Lào Cai đã bố trí cán bộ, công chức trực.
Tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hải quan, hỗ trợ tháo gỡ các vướng mắc phát sinh cho doanh nghiệp.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành trong ngày nghỉ lễ duy trì ổn định.
Trung bình mỗi ngày có hơn 400 xe ô tô thông quan, trong đó có khoảng 250 xe xuất cảnh.
Theo thống kê, tổng giá trị xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu của Lào Cai trong tháng 4 đạt gần 230 triệu đô la Mỹ.
Tăng hơn 60% so với cùng kỳ năm 2023.
Lũy kế 4 tháng đầu năm 2024 đạt gần 780 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm 2023, đạt hơn 17% kế hoạch năm.
2024, cả nước nỗ lực phấn đấu hoàn thành khoảng 130.000 căn nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân. Tuy nhiên, hiện việc triển khai xây dựng nhà ở xã hội đang gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Nhiều địa phương mặc dù có nhu cầu lớn về nhà ở xã hội do tập trung nhiều khu công nghiệp, đông công nhân, người lao động.
Nhưng việc đầu tư xây dựng vẫn còn nhiều hạn chế.
Đến cuối tháng 3 năm 2024, cả nước có 499 dự án nhà ở xã hội đã được triển khai.
Tuy nhiên mới chỉ hoàn thành 71 dự án, các thành phố lớn như Hà Nội hiện mới chỉ có 3 dự án nhà ở xã hội.
Đang được triển khai.
Với 1.700 căn, đáp ứng 9%. Thành phố Hồ Chí Minh có 7 dự án, 4.996 căn, đáp ứng 19%. Phê duyệt các dự án nhà ở xã hội nó phải thông qua rất là nhiều bước và cái khó khăn nhất là xác định giá thành, mức lợi nhuận, giá bán, đối tượng thụ hưởng. Mà những cái vấn đề này á, nó sẽ liên quan đến.
Một loạt các cái vấn đề về giá nguyên vật liệu, chi phí của nhà thầu.
Nhưng mà nếu mà nhà nước quy định nhà đầu tư chỉ có được hưởng 10% lợi nhuận.
Trong khi những rủi ro đó có thể nó làm biến động, nó tăng thêm.
Đến nay đã có 127 dự án nhà ở xã hội với quy mô 114.934 căn được khởi công xây dựng.
Nhưng mới chỉ có 28 địa phương công bố danh mục 68 dự án đủ điều kiện vay.
Theo chương trình, với nhu cầu vay vốn hơn 30.000 tỷ đồng.
Như vậy vẫn còn 61 dự án đã khởi công nhưng chưa được đưa vào danh mục đủ điều kiện vay của các địa phương.
Phải triển khai quyết liệt và phải ngay từ bây giờ, tức là đưa ra các giải pháp rất đồng bộ.
Về các cái chính sách có liên quan đến đất đai, giải phóng mặt bằng, đầu tư, quy hoạch, xây dựng, vân vân.
Tất cả những cái đó để làm sao đẩy nhanh được cái 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Với cái đề án mà đã được chính phủ thông qua và đặc biệt là cái hiện nay là đã giao chỉ tiêu năm 2024 này là 130.000 căn hộ trong cái năm 2024 này.
Theo các chuyên gia, cần kiến nghị tăng thêm ưu đãi với chủ đầu tư dự án.
Vì dù quy định lợi nhuận 10% nhưng có nhiều chi phí không tên.
Đặc biệt cần sớm có các chính sách khuyến khích với căn hộ để bán sẽ giảm 50% thuế giá trị gia tăng, thu nhập doanh nghiệp.
Còn với cho thuê thì giảm 70% mới khuyến khích doanh nghiệp tham gia xây.
Bộ Xây dựng cũng cần chủ trì xây dựng quy trình rút gọn các thủ tục hành chính lựa chọn đầu tư.
Triển khai dự án nhà ở xã hội để tiết kiệm thời gian, khuyến khích huy động các nguồn lực xã hội tham gia phát triển nhà ở xã hội.
Tối 30 tháng 4, tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra chương trình khai mạc Liên hoan du lịch Đồ Sơn năm 2024, điểm đến bốn mùa.
Mở đầu cho mùa du lịch hè sôi động.
Không chỉ giàu tiềm năng tự nhiên, Đồ Sơn là vùng đất giàu bản sắc văn hóa.
Nơi đây có những địa chỉ đỏ gắn với những sự kiện lịch sử hào hùng trong công cuộc đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đó là những lễ hội truyền thống đậm đà bản sắc văn hóa miền biển như lễ hội đảo Dấu, lễ hội Chọi Trâu truyền thống, bến K15.
Nơi xuất phát của những con tàu không số làm nên con đường Hồ Chí Minh trên biển huyền thoại.
Đến với Đồ Sơn, du khách không chỉ được cảm nhận vẻ đẹp muôn màu sắc của tự nhiên, hòa mình đồng điệu cùng nhịp thở của thiên nhiên.
Mà còn được tận hưởng không gian lý tưởng hài hòa của biển cả và núi rừng, những vẻ đẹp tiềm ẩn và sự đa dạng của các hệ sinh thái rừng và biển.
Nhằm chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và chào mừng tuần du lịch năm 2024, Bảo tàng Quảng Ninh vừa tổ chức trưng bày chuyên đề.
Triển lãm lễ cấp sắc của người Dao Thanh Y tỉnh Quảng Ninh. Nghi lễ cấp sắc của người Dao Thanh Y thường tổ chức vào dịp cuối năm hoặc đầu xuân. Đây là một nghi lễ không thể thiếu trong cuộc đời của một người đàn ông.
bảo tàng quảng ninh vừa tổ chức trưng bày chuyên đề triển lãm lễ cấp sắc của người giao thanh y tỉnh quảng ninh
Đồng thời gìn giữ bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa đặc sắc, độc đáo của dân tộc Giao.
Tạo thông điệp di sản văn hóa như một tài sản để phát triển kinh tế xã hội cho đồng bào dân tộc Giao Thanh Y.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 5.
Theo khảo sát sơ bộ về xu hướng du lịch năm nay, người dân có nhu cầu đi các điểm gần để khắc phục tình trạng giá vé máy bay cao.
Đồng thời do thời tiết nắng nóng, nhiều gia đình cũng chọn đi biển.
Ngoài ra thì vẫn có lượng đông du khách chọn đi các điểm núi với khí hậu mát mẻ.
Và với sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, du khách đã có nhiều trải nghiệm thú vị.
Khu du lịch này là một trong những điểm đến được nhiều du khách lựa chọn trong dịp nghỉ lễ.
Ngoài ra cũng tại Mộc Châu, Sơn La, các điểm du lịch cộng đồng khác như bản Vặt, xã Mường Sang cũng tất bật đón lượng khách đông đến tham quan trải nghiệm.
Chúng tôi đã có những cái phương án để chuẩn bị từ rất sớm có thể đón được lượng khách đông.
Từ việc hoàn thiện về cơ sở vật chất cũng như là tạo thêm những điểm trải nghiệm mới cho khách hàng đến với khu du lịch.
Bên cạnh đó thì về nguồn nhân lực cũng như là tất cả các chất lượng dịch vụ của từng khu dịch vụ ở tại khu vực của chúng tôi thì đều được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Không chỉ các khu điểm du lịch, các cơ sở phục vụ ăn uống và lưu trú du lịch cũng tất bật đón khách.
Đặc biệt loại hình du lịch nghỉ dưỡng có phần lên ngôi trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Khách du lịch sẽ được ăn nghỉ tại nhà sàn, được thưởng thức những món ăn đậm đà mang bản sắc của người dân tộc Thái.
Và trong những buổi tối thì khách có thể là được giao lưu, múa xòe quanh đống lửa cùng các cô gái Thái.
Thì homestay của chúng tôi cũng đón rất là nhiều lượng khách ghé vào lưu trú lại tại homestay.
Hiện tại thì chúng tôi kín phòng và đặc biệt thì du khách phải đặt trước từ 1 đến 2 tuần để có phòng lưu trú cho mình.
Ngoài ra, các điểm du lịch cộng đồng ở khu vực miền núi phía Bắc cũng tất bật đón lượng khách lớn như Sapa, Hòa Bình, Hà Giang, Điện Biên.
Nghỉ dưỡng trên núi, du lịch cộng đồng là lựa chọn lý tưởng trong những ngày nghỉ lễ để thư giãn và trải nghiệm văn hóa.